Thưa quý vị, vào tối nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã có buổi gặp mặt trao đổi công tác nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 13 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi gặp mặt có các đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và Bộ Quốc phòng. Thay mặt Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô
dự buổi gặp mặt có các đồng chí đại tướng ngô xuân lịch ủy viên bộ chính trị phó bí thư quân ủy trung ương bộ trưởng bộ quốc phòng thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị phó bí thư quân ủy trung ương bộ trưởng bộ quốc phòng
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, luôn gắn bó đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, hiệp đồng chặt chẽ để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã ghi nhận, đánh giá cao kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự và kết quả công tác phối hợp giữa hai bộ thời gian qua. Đồng thời cảm ơn các đồng chí trong Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng đã dành tình cảm sâu sắc và sự đón tiếp thắm tình đồng chí, anh em nhân kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 13 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ban ngành địa phương, nhất là Bộ Quốc phòng và sự giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân, lực lượng Công an Nhân dân vừa gương mẫu đi đầu trong triển khai nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, đề xuất và tổ chức sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, vừa thực hiện tốt chức năng tham mưu và tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự, hoàn thành thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra. Bộ trưởng.
Tô Lâm bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, phối hợp kịp thời có hiệu quả của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.